Đường link từ các công cụ xác thực thông tin để hỗ trợ người dùng Mỹ đối chiếu khi tìm kiếm thông tin.
Đây là một phần trong các nỗ lực nhằm ngăn chặn thông tin giả phát tán trên YouTube.
Khi mà thế giới phải đối mặt với đại dịch COVID-19.
Khi tìm kiếm trên YouTube, một bảng thông tin sẽ hiện ra các bài viết đã được xác thực thông tin từ bên thứ ba.
Với video và từ khóa liên quan đến COVID-19, YouTube sẽ hiển thị các đường link tới Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO, các trung tâm phòng ngừa dịch bệnh và các cơ quan y tế địa phương.
Tính năng này trước đó đã được YouTube thử nghiệm tại Brazil và Ấn Độ vào năm ngoái.
Hiện có nhiều công ty Mỹ tham gia lĩnh vực xác thực thông tin.
Song YouTube cho biết sẽ phải mất một khoảng thời gian để mở rộng tính năng này tới nhiều nước khác.
Cũng như nâng cao trình độ chính xác của hệ thống xác thực thông tin.